Tiếp tục với các tin tức quốc tế, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken vào ngày hôm nay đã lên đường tới Bắc Kinh, Trung Quốc nhằm thúc đẩy đối thoại và hợp tác giữa hai nước.
Ngoại trưởng Mỹ sẽ có một loạt các cuộc gặp với các nhà lãnh đạo Trung Quốc. Chuyến thăm được chờ đợi có thể tạo tiền đề cho cuộc gặp giữa Chủ tịch Trung Quốc và Tổng thống Mỹ vào cuối năm nay.
Ông Blinken sẽ là quan chức cấp cao nhất của Mỹ thăm Trung Quốc kể từ khi Tổng thống Biden nhậm chức.
Ngoại trưởng Mỹ cho biết, chuyến thăm của ông có ba mục đích chính là thiết lập cơ chế đối thoại mở để quản lý cạnh tranh và rủi ro, tránh hiểu lầm.
Thứ hai, trao đổi những mối quan tâm, lo ngại của Mỹ và các đồng minh.
Và thứ ba, tìm kiếm các cơ hội hợp tác giữa hai nước trong rất nhiều lĩnh vực mà cả thế giới đang chờ đợi.
Mối quan hệ giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới đang ở giai đoạn căng thẳng, một loạt các trừng phạt thương mại đang được áp dụng.
Chuyến thăm của Ngoại trưởng Mỹ tới Trung Quốc được chờ đợi sẽ khởi động lại mối quan hệ song phương được xem là quan trọng nhất trên thế giới hiện nay.